Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Gia Thành, sinh năm 1993.
Trú tại xã Nam Điền, huyện Thạch Hà, là phóng viên thuộc tạp chí Bầu Trời Rộng Mở.
Và Đặng Hải Nam sinh năm 1981, trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Là phóng viên của tạp chí Doanh nghiệp về tội cưỡng đoạt tài sản.
Ngày 27 tháng 3, lực lượng công an phát hiện bắt người phạm tội quả tang.
Khi cả hai đối tượng trên đang có hành vi lợi dụng hoạt động báo chí, cưỡng đoạt tài sản.
Số tiền là 10 triệu đồng tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê.
Với kỹ năng thâm nhập tìm hiểu những vấn đề mà các đối tượng cho là sai phạm.
Của các cơ quan tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Thành và Nam đã liên lạc phản ánh nhằm mục đích là gây sức ép, đe dọa.
Sẽ viết bài đăng báo với thông tin cùng với cơ quan chức năng để thanh tra kiểm tra.
Từ đó các tổ chức cá nhân này phải đưa tiền cho Thành và Nam.
Để không đăng bài về những vấn đề đó.
Bằng thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 12 năm 2023 đến ngày 27 tháng 3 năm 2023.
Thành và Nam đã chiếm đoạt gần 100 triệu đồng của 6 cá nhân là các đơn vị.
Đang thi công công trình trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh thông báo.
Những cơ quan tổ chức cá nhân nào bị Phạm Gia Thành.
Và Đặng Hải Nam lợi dụng hoạt động báo chí để uy hiếp tinh thần, chiếm đoạt tài sản.
Thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Địa chỉ tại số 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
hoặc điều tra viên đậu viết dũng số điện thoại chín trăm tám mươi ba ba mươi tám bốn trăm tám mươi sáu
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Hải Phòng, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Cảnh sát biển vừa phát hiện và bắt giữ gần 1,6 tấn ngà voi nhập lậu trái phép.
Qua cảng quốc tế Lạch Tray, huyện thành phố Hải Phòng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra container số hiệu MRSU.
Nhập cảnh tại cảng quốc tế Lạch Huyện, thành phố Hải Phòng và phát hiện 1,58 tấn ngà voi.
Cùng số lượng lớn sừng động vật các loại.
Số ngà voi trên đã được các.
Đối tượng sơn đen và cắt thành từng khúc nhỏ, giấu trong nhiều bao tải có chứa sừng động vật.
Lô ngà voi vừa bị bắt giữ thuộc phụ lục 1 của Công ước CITES.
Nhằm nằm trong danh mục hàng cấm nhập khẩu.
Các đơn vị chức năng đã ra quyết định tạm giữ, niêm phong toàn bộ số tang vật trên.
Và đưa về kho tang vật để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
công ch times
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia.
Trực thuộc Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Vừa đưa ra cảnh báo về việc xuất hiện tên miền với nội dung là policeonline.club.
Trang web giả mạo website của NCSC đăng quảng cáo hỗ trợ lấy lại tiền cho người bị lừa đảo.
Với tỷ lệ thành công là 99.
Khiến các nạn nhân tiếp tục bị dính bẫy lừa đảo.
Trong tháng 3 năm 2024, hệ thống cảnh báo khônggianmang.vn của đơn vị này đã ghi nhận 320 phản ánh của người dùng.
Về các trường hợp lừa đảo trên không gian mạng Việt Nam.
Trong đó đáng chú ý có tên miền policeonline.club, trang web giả mạo website của NCSC.
Đã đăng tải những thông tin quảng cáo về khả năng hỗ trợ nạn nhân lấy lại tiền.
Bị lừa với tỷ lệ thành công là lên tới 99,9%.
Cục An toàn thông tin khuyến nghị người dân cần cẩn trọng, nâng cao cảnh giác và tuyệt đối.
Không truy cập vào website giả mạo để tránh bị lừa đảo.
Chiêu trò lừa đảo hỗ trợ lấy lại tiền hiện đang biến hóa dưới nhiều dạng thức khác nhau.
Do đó người dân nói chung, nhất là những người từng bị lừa đảo tài chính thì cần cẩn trọng.
Không nên tin tưởng vào các website, hội nhóm trên mạng xã hội.
Liên tục chạy quảng cáo, mời chào để có thể lấy lại tiền.
Và trường hợp.
Cần hỗ trợ về an toàn thông tin, người dân truy cập vào trang web là khônggianmạng.vn.
Hoặc các kênh Facebook facebook.com/govcosoc, facebook.com/khônggianmạngquốcgia.
TikTok với ID là @cổng KGMQG và YouTube là youtube.com/cổng KGMQG của trung tâm.
Thanh toán bằng mã QR là hình thức thanh toán không dùng tiền mặt được ưa chuộng nhất hiện nay.
Và mang lại nhiều sự tiện ích cho người sử dụng như là chuyển khoản nhanh chóng.
Thông tin chính xác, giảm bớt nhiều thao tác.
Tuy nhiên, bên cạnh những tiện ích này thì phía ngân hàng cũng có những lưu ý đối với khách hàng.
Khi sử dụng hình thức thanh toán bằng mã QR.
Khách hàng không được cho người khác sử dụng thẻ của mình.
Tuyệt đối không cung cấp mật khẩu hoặc mã.
Otp cho người sử dụng khác.
Không truy cập vào các đường link đến các website lạ có nghi ngờ gian lận hay giả mạo.
Không sử dụng các thiết bị công cộng để thực hiện các giao dịch thanh toán.
Đặc biệt, khách hàng cũng cần phải lưu ý đăng ký biến động số dư để theo dõi các giao dịch của mình.
Trong trường hợp phát sinh các giao dịch nghi ngờ thì khách hàng cần phải thông báo đến ngân hàng thanh toán thẻ.
Hoặc sử dụng ứng dụng ngân hàng điện tử để khóa thẻ ngay khi có dấu hiệu.
Một điểm cuối cùng mà khách hàng cần lưu ý đó là phải trả nợ thẻ tín dụng đến hạn khi ngân hàng thông báo.
Để tránh phát sinh nợ xấu đáng tiếc có thể xảy ra.
Thời gian gần đây, Công an thành phố Hà Nội cho biết có một trường hợp phụ huynh đã bị lừa đảo chiếm đoạt 2,8 tỷ đồng.
Khi nghiên cứu tìm hiểu các khóa tu mùa hè cho con trên mạng.
Hiện chỉ còn 2 tháng nữa là kết thúc năm học và cũng là thời gian mà các bậc cha mẹ bắt đầu rục rịch.
Đi tìm các khóa học hè cho con em mình.
Trước chiêu trò lừa đảo mới này thì các cơ quan chức năng cũng đã phát đi cảnh báo, khuyến cáo người dân.
Cần cẩn trọng khi tìm hiểu các thông tin về các khóa học trên các trang mạng xã hội để tránh bị lừa đảo.
Nhân của vụ việc cho biết chị có kết nối với tài khoản Facebook Tu sinh mùa hè để đăng ký cho con.
Sau đó một người xưng là trưởng ban tu sinh đã đưa nạn nhân vào nhóm Telegram và yêu cầu mua vật phẩm phong thủy.
Của nhà tài trợ cho khóa tu, khẳng định sau đó sẽ được hoàn tiền lại ngay.
Với thủ đoạn này, chỉ trong vòng 2 ngày, nạn nhân đã bị các đối tượng chiếm đoạt 2,8 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, đây là chiêu thức được thiết kế nhằm vào đối tượng là các bậc phụ huynh.
Khác với các chiêu trò trước đây, khi các đối tượng tìm cách liên hệ với nạn nhân để giăng bẫy.
Thì ở đây người dùng lại là người chủ động tìm đến qua các quảng cáo trên mạng. Chính vì cái việc là nạn nhân lại là người chủ động đi tìm kiếm nên khi họ bị dẫn dụ vào những.
Liên quan đến mạo danh lừa đảo thì họ sẽ tin tưởng hơn vì rõ ràng là họ chủ động tìm kiếm thông tin.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là một trong cái cách thức nó khác biệt và nó dẫn đến là người nạn nhân sẽ không nghĩ rằng là mình đang bị lừa.
Bởi vì mình là người chủ động trước.
Nhưng thực tế là những cái trang thông tin đã được chèn vào kết quả tìm kiếm và nó sẽ dẫn dụ nạn nhân.
Trong thời điểm này, nhu cầu tìm các khóa học ngắn hạn, khóa học hè hay khóa học kỹ năng cho trẻ em đang dần tăng cao.
Những kẻ lừa đảo đã.
Lợi dụng tâm lý và nhu cầu của phụ huynh để thiết kế ra những khóa học đặc sắc.
Chạy quảng cáo rầm rộ trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo, Telegram nhằm rụ rỗ, thao túng tâm lý để chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, các đối tượng thường sẽ tiến hành theo các bước.
Các kẻ lừa đảo thường sử dụng các trang mạng xã hội để quảng cáo rầm rộ những khóa học ngắn hạn và những học phí hấp dẫn.
Tiếp theo đó là sử dụng các thông tin lừa đảo.
Các đối tượng có thể sử dụng thông tin giả mạo về các tổ chức khoa học.
Bao gồm cả giả danh các tổ chức giáo dục hoặc là trường học đã được biết đến để tạo độ uy tín, tin cậy và tăng tính thuyết phục.
Và thứ ba đó là kết hợp với những trang thông tin giả mạo.
Những đối tượng lừa đảo còn sử dụng các kỹ thuật xã hội như là tạo ra các nhóm cộng đồng.
Các hội nhóm trên mạng xã hội giả mạo hoặc sử dụng các bài đăng giả mạo trên mạng xã hội.
Sau khi tạo được niềm tin.
Các đối tượng sẽ thu hút nạn nhân thông qua các ưu đãi đặc biệt như giảm học phí, phần thưởng hấp dẫn.
Đồng thời để nhanh chóng rụ rỗ nạn nhân vào bẫy.
Các đối tượng thường đặt áp lực thời gian, tạo ra cơ hội cần phải hành động ngay lập tức.
Khi các phụ huynh đã đăng ký khóa học.
Kẻ lừa đảo sẽ sử dụng một số chiêu thức để chiếm đoạt tài sản.
Như yêu cầu thanh toán trước và sau đó biến mất hoặc yêu cầu mua vật phẩm ảo cho các nhà tài trợ.
Vì vậy, các phụ huynh phải luôn cẩn trọng và tỉnh táo khi tìm kiếm khóa học hè cho con.
Thứ nhất đó là hãy nghiên cứu kỹ lưỡng trước khi quyết định.
Đừng quyết định ngay lập tức dựa trên thông tin mà bạn đọc được trên mạng hay là nghe từ người khác.
Thứ hai đó là kiểm tra sự uy tín của tổ chức.
Tìm hiểu về lịch sử hoạt động và danh tiếng của tổ chức hoặc cá nhân nào đó.
Thứ ba đó là liên hệ trực tiếp và đặt câu hỏi.
Chúng ta thì đừng ngần ngại liên hệ trực tiếp với tổ chức hoặc cá nhân cung cấp khóa học để đặt ra câu hỏi và yêu cầu thông tin chi tiết về chương trình, giáo viên, cơ sở vật chất.
Các chính sách liên quan. Các bậc phụ huynh cần kiểm tra và xác minh thông tin từ các nguồn đáng tin cậy trước khi đưa ra quyết định.
Cũng như không nên để bị áp đặt bởi áp lực thời gian hay cam kết hấp dẫn mà không được hỗ trợ bằng minh chứng cụ thể.
Đặc biệt, hãy luôn cảnh giác với các ưu đãi quá hấp dẫn.
Bên cạnh đó, cần thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin tội phạm để phòng ngừa.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để giải quyết vụ việc theo quy định.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Sau 2 tháng tăng trưởng âm thì tín dụng trong tháng 3 đã tăng 0,9.
Cụ thể, theo số liệu của Tổng cục Thống kê, tính đến ngày 25 tháng 3.
Huy động vốn của các tổ chức tín dụng đã giảm.

Tuy nhiên, một tín hiệu tích cực khác là các ngân hàng cũng đã tăng cho vay ra.
Sau 2 tháng tăng trưởng âm thì tín dụng trong tháng 3 đã tăng 0,94.
Hiện dư nợ cho vay nền kinh tế đạt khoảng 13,6 triệu tỷ đồng.
Con số này cho thấy nhu cầu vốn bắt đầu có tín hiệu tăng trở lại.
Hiện Ngân hàng Nhà nước cũng đã yêu cầu các ngân hàng thương mại.
Phải công khai lãi suất cho vay bình quân để người vay có thể tiếp cận vốn một cách dễ dàng hơn.
Giá cà phê trong nước hiện nay đã liên tiếp lập kỷ lục mới.
Những kỷ lục đã sát mốc 100.000 đồng một kg.
Hiện giá mua trung bình tại các tỉnh Tây Nguyên là 98.600 đồng một kg.
Giá mua cao nhất là tại tỉnh Đắk Nông với giá là

Cụ thể, giá cà phê thu mua tại tỉnh Gia Lai, tỉnh Kon Tum là ở mức 98.600 đồng một kg.
Tại tỉnh Lâm Đồng, cà phê được thu mua với giá là 98.100 đồng một kg.
Tại tỉnh Đắk Lắk, thu mua dao động ở mức là khoảng 98.500 đồng một kg đến 98.600 đồng một kg.
Quý 1 năm 2024, Việt Nam xuất khẩu khoảng 600.000 tấn cà phê với kim ngạch là khoảng 1,9 tỷ usd.
Trên 54% về kim ngạch xuất khẩu.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cà phê đang là mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu thứ hai.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, chỉ đứng sau nhóm hàng gỗ.
Và đã vượt qua cả thủy sản. Nguyên nhân bởi giá cà phê tăng 43,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và đạt trung bình là 3.181 usd một tấn.
Theo Tổng cục Thống kê, Hà Nội tiếp tục là địa phương có mức sống cao nhất cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua tỉnh Quảng Ninh để xếp vị trí thứ hai.
Báo cáo chỉ số sinh hoạt theo không gian Scoli năm 2000.
Của Tổng cục Thống kê mới công bố cho thấy 5 địa phương có mức giá cao nhất cả nước trong năm qua.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Hải Phòng và Bình Dương.
Trong khi đó, năm 2022, Hà Nội và Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Bà Rịa Vũng Tàu.
Là năm địa phương có mức giá cao nhất.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua tỉnh Quảng Ninh về chi phí sống đắt đỏ trong năm 2022.
Chỉ số sinh hoạt theo không gian Scollay là thước đo phản ánh xu hướng.
Mức độ biến động giá sinh hoạt của 63 tỉnh thành, 6 vùng kinh tế xã hội theo chu kỳ hàng năm.
Xét theo tỉnh thành thì thủ đô Hà Nội được lấy làm gốc để so sánh và được tính bằng 100%.
Theo công bố, chỉ số Scoly của thành phố Hồ Chí Minh bằng 98,4% so với Hà Nội.
Do một số nhóm hàng có mức giá bình quân thấp hơn như là may mặc, văn hóa, giải trí du lịch và dịch vụ ăn uống.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố.
để cùng cập nhật những thông tin về tỉnh hà nội
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện sản lượng tiêu thụ bình quân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đạt 78,13 triệu kWh trên ngày, cao hơn 12% so với cùng kỳ năm 2000.
Tiền điện các hộ gia đình trong tháng 4 dự báo.
Sẽ tăng cao.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về các vấn đề kinh tế xã hội trên địa bàn.
Ông Bùi Trung Kiên, Phó Tổng Giám đốc Công ty Điện lực Tp Hcm EVN HCMC cho biết.
Theo quy luật thời tiết, quý 2 hàng năm luôn là giai đoạn cao điểm nắng nóng.
Nhiệt độ nhiều thời điểm lên hơn từ 37 đến 40 độ C.
Số giờ nắng nóng trong ngày cũng nhiều hơn, thậm chí cả ban đêm.
Do vậy, nhu cầu sử dụng điện của khách hàng cũng tăng lên.
chủ yếu vì sử dụng nhiều các tiệm điện
Bị giải nhiệt làm mát, đặc biệt là máy lạnh.
Bên cạnh đó, tiền điện của các hộ gia đình trong tháng 3 này sẽ tăng cao.
Do tỷ lệ khách hàng sử dụng từ bậc thang giá điện bậc 6 tăng cao hơn 30.
Trong khi đó, những tháng trước chỉ có khoảng 20% trong tổng số hơn 2,6 triệu khách hàng.
Phó Tổng giám đốc Công ty Điện lực Tp hcm EVN HCMC dự báo sản lượng điện nhận bình quân.
Theo ngày của tháng 4, tháng 5, tháng 6 năm 2024 sẽ tiếp tục tăng cao, đạt từ 84 đến 87 triệu kWh một ngày.
Đỉnh điểm trong tháng 4 và tháng 5 sẽ có một số ngày điện nhận vượt trên 95 triệu kWh một ngày.
Đây là mức cao nhất chưa từng có trong lịch sử điện ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về năng lực cung cấp điện của thành phố, theo ông Bùi Trung Kiên, hiện nay.
Hệ thống điện tp hcm có độ dự phòng về công suất từ 40 đến 60% tùy theo cấp điện áp.
Đủ năng lực để đáp ứng nhu cầu phụ tải của thành phố theo tất cả các kịch bản tăng trưởng.
Tuy nhiên không loại trừ xảy ra quá tải cục bộ, phạm vi nhỏ do nhu cầu sử dụng tăng đột biến.
Trong cùng một thời điểm.
Vì vậy, Điện lực tp Hcm khuyến cáo người dân sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Để đảm bảo vận hành hệ thống được an toàn.
Cũng như hạn chế thấp nhất làm tăng tiền điện trong các tháng cao điểm mùa hè.
Sau khi Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội cho biết đã kết nối giao dịch trở lại.
Đối với công ty chứng khoán VN Direct.
Thì Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE cũng đã ra thông báo.
Công ty chứng khoán VN Direct được kết nối giao dịch trở lại kể từ ngày 1 tháng 4.
trong ngày đầu tiên mở lại
Mở lại giao dịch, khách hàng có thể truy cập tài khoản.
Thực hiện các giao dịch cơ sở, giao dịch chứng quyền và giao dịch phái sinh.
Ngoài ra, VN Direct cũng cho biết trong thời gian mở lại giao dịch.
Và phục hồi dần các tính năng trên hệ thống.
Sẽ không tránh khỏi một vài lỗi kỹ thuật nhỏ.
Công ty này cam kết sẽ tiếp tục tăng cường các kênh thông tin và hỗ trợ khách hàng.
Để đảm bảo rằng mọi thắc mắc và yêu cầu được giải quyết một cách kịp thời, đầy đủ nhất.
Trước đó, VN Direct khẳng định toàn bộ thông tin của khách hàng.
Đều được đảm bảo an toàn và bảo mật do tin tặc không xâm nhập được vào hệ thống dữ liệu.
Và tất cả dữ liệu khách hàng của hệ thống đều đã được tiến hành lưu trữ trên cloud.
Công ty này cũng đang dự thảo các chính sách mới để chia sẻ và bù đắp.
Với những bất tiện mà khách hàng gặp phải trong những ngày không thể giao dịch.
Nhắc đến ẩm thực Tây Ninh, du khách có lẽ sẽ nghĩ ngay đến những món ăn đặc sản.
Như muối tôm, bánh canh Trảng Bàng, bánh tráng phơi sương cuốn thịt luộc và rau rừng.
Tâm điểm thu hút du khách trong những ngày gần đây lại là món bánh xèo siêu to khổng lồ.
Chiếc bánh xèo khổng lồ có đường kính lên đến 1,2 mét, nặng hơn 6 kg.
Đủ sức phục vụ cho 8 đến 10 người ăn. Như từ trước.
Gia đình cùng ăn chung. Để làm ra chiếc bánh xèo khủng này.
Chủ quán sử dụng một chiếc chảo đặc biệt được làm riêng theo kích thước.
Điều thú vị là để tráng đều lớp bột mỏng cho chiếc bánh khổng lồ này.
Chủ quán sử dụng một chiếc phễu và dùng bình hơi có bộ lọc để phun bột.
Bên cạnh đó, chảo được đặt trên những chiếc bếp xoay tự động.
Đây là bí kíp giúp tạo ra chiếc bánh xèo với độ dày, chín vàng giòn đều.
Riêng quán Tám á, là theo Tám thấy á, là Tám làm cái gì là cũng.
Cái hương vị truyền thống của hồi xưa đó, đó là gạo, bột nghệ, nghệ củ á.
Gỏi củ nó khác với người ta chỗ đó. Rồi nước cốt dừa nguyên chất.
Nhân bánh xèo cũng vô cùng phong phú.
Và điểm đặc biệt còn có các loại rau rừng đặc trưng ở Tây Ninh.
Như săn máu, lá cóc, trâm ổi, khiến thực khách luôn ấn tượng.
Tùy nhu cầu khách đặt, bánh sẽ có giá từ 300.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Cho một chiếc bánh xèo siêu to khổng lồ.
Đây thực sự là món.
Độc đáo, thích hợp cho những ai muốn trải nghiệm ẩm thực Tây Ninh.
Theo cách khác biệt.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trao các quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư.
Điều chỉnh chủ trương đầu tư và giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 15 dự án.
Trong đó 10 dự án đầu tư trong nước và 5 dự án đầu tư nước ngoài.
Với tổng số vốn đăng ký trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chấp thuận chủ trương đầu tư cho 4 dự án bất động sản.
Nhà ở gồm dự án khu chung cư cao cấp Phước Hội, Super Apartment.
Với tổng vốn đầu tư là 410 tỷ đồng, dự án khu dân cư Gia An 1, Gia An Lifestyle.
Với tổng vốn đầu tư 635 tỷ đồng, dự án khu nhà ở sinh thái An Điền.
Với tổng vốn đầu tư 4.269 tỷ đồng, dự án cơ sở lưu trú công nhân.
Tại khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ 3 với tổng vốn đầu tư 1.820 tỷ đồng.
Bên cạnh đó là các dự án ngành nghề sản xuất, kinh doanh khác như.
Dự án nhà máy dược phẩm Troi Qua, dự án nhà máy chế biến tại khu công nghiệp Châu Đức.
Với tổng mức đầu tư 679 tỷ đồng, dự án nhà máy cơ khí công nghệ cao Đại Dũng.
Vũng Tàu với tổng vốn đầu tư 939 tỷ đồng, dự án nhà máy thép tấm lợp Nam Kim Phú Mỹ.
Tổng vốn đầu tư 4.500 tỷ đồng.
Dự án nhà máy sản xuất hạt nhựa polypropylene của công ty cổ phần sản xuất nhựa Phú Mỹ.
Tại Cái Mép, điều chỉnh tăng vốn đầu tư thêm 11.390 tỷ đồng.
Nâng tổng vốn đầu tư toàn bộ dự án lên 24.855 tỷ đồng.
Ngoài ra có 5 dự án đầu tư vốn FDI, tăng vốn đầu tư thêm 49 triệu đô la Mỹ.
Theo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, chỉ trong quý 1 năm 2024.
Tình hình thu hút đầu tư của tỉnh đã đạt kết quả tích cực.
Tổng vốn đầu tư đăng ký vượt hơn so với cả năm hai nghìn hai mươi.
Đến hết quý 1 năm 2024, trên địa bàn tỉnh có 1.156 dự án đầu tư của doanh nghiệp.
Còn hiệu lực.
Trong đó có 465 dự án đầu tư nước ngoài với tổng vốn đầu tư đăng ký hơn 33 tỷ usd.
Và 691 dự án đầu tư trong nước với tổng vốn đầu tư đăng ký đạt 400.000 tỷ đồng.
Một thống kê cho thấy, 3 tháng đầu năm 2024, doanh thu và lượng khách du lịch MICE đến Việt Nam.
Tăng 35% so với cùng kỳ.
Trong đó, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định tiềm năng du lịch MICE tại thành phố là rất lớn.
Với mạng lưới giao thông thuận tiện.
Nền kinh tế có sức hút.

Hồ Chí Minh vừa vinh dự nhận giải thưởng điểm đến du lịch MICE hàng đầu châu Á.
Tại giải thưởng du lịch MICE thế giới.
Sự công nhận trên liên tục là minh chứng cho sức hấp dẫn lâu dài về hiệu quả.
Trong việc tổ chức các sự kiện MICE là các sự kiện hội nghị, hội thảo, triển lãm.
Tổ chức sự kiện quốc tế quan trọng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo các công ty lữ hành, sau dịch Covid-19, nhu cầu du lịch MICE của du khách thay đổi nhiều.
Với yêu cầu đa dạng hơn về loại hình dịch vụ, chất lượng được tối ưu.
Hướng đến khai thác tối đa giá trị và tiện ích của hoạt động sự kiện hội nghị.
Trong các chương trình tour, khách du lịch đường bộ có xu hướng tăng.
Trong tổng lượng khách MICE nội địa quý 1 năm 2024, 60% khách hàng du lịch.
Bằng phương tiện ô tô và tàu lửa, đa phần các tuyến từ đầu thành phố Hồ Chí Minh đến Phan Thiết.
Vũng Tàu, Nha Trang, Quy Nhơn, Tuy Hòa và đầu Hà Nội đến Hạ Long, Sapa, Ninh Bình, Sầm Sơn.
Trong đó, đa phần khách chọn các khách sạn resort có chuẩn dịch vụ từ 3 đến 4 sao.
Khoảng 30% khách hàng doanh nghiệp chọn nghỉ dưỡng tại các resort 5 sao.
Kết hợp chương trình hội nghị trực tiếp hay trực tuyến với quy mô toàn quốc hoặc toàn cầu.
Ngân sách dành cho một tour MICE nội địa của khách trung bình khoảng từ 6 triệu đồng một khách.
Lễ hội văn hóa ẩm thực Món ngon Sài Gòn Tourist Group 2024 khai mạc.
Tại khu du lịch Văn Thánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự buổi lễ có Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Dũng.
Cùng lãnh đạo các sở ngành doanh nghiệp.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Lễ hội văn hóa ẩm thực Món ngon Sài Gòn Tourist Group năm 2024.
Giới thiệu với công chúng hơn 400 món ăn, thức uống đặc trưng vùng miền.
Tại hơn 40 gian hàng ẩm thực, được bố trí thành ba khu vực Bắc, Trung, Nam.
Trong số đó có nhiều món ngon độc lạ lần đầu tiên được giới thiệu tại lễ hội.
Ngoài ra, sự kiện còn có sự tham gia của các thương hiệu ẩm thực.
Đến từ các tỉnh Bến Tre, Tây Ninh.
Các đối tác của Saigon Tourist Group như Vietnam Airlines.
Tổng công ty Thương mại Sài Gòn Satra.
Hành trình khám phá ẩm thực Việt của khách thưởng ngoạn sẽ đi qua ba cụm gian hàng ẩm thực.
Cũng là ba không gian văn hóa truyền thống mang đậm hương sắc Bắc, Trung, Nam.
Với nhiều món ngon đặc sắc của mỗi vùng miền.
Chị đến đây chị thấy lễ hội này rất là hay.
Tổ chức một cái lễ hội đó là các vùng miền Bắc, Trung, Nam.
Nhiều món ăn đa dạng và phong phú, rất là vui, rất là dễ thương, rất là ngon.
Chị rất là thích và chị cũng mong rằng thành phố Sài Gòn á là sẽ tổ chức nhiều cái lễ hội kiểu giống như vậy á.
Để cho người dân được chiêm ngưỡng, được thưởng thức, được trải nghiệm, được vui chơi nhiều hơn.
Hôm nay đây là lần đầu tiên em đến trải nghiệm cái mô hình du lịch như thế này.
Có một người chị dẫn tới giới thiệu thì em hơi là bất ngờ khi mà ở Sài Gòn của mình.
Mà có một cái lễ hội lớn như vậy.
Cái thứ mà làm cho em cảm thấy rất là.
Bỡ ngỡ là ở đây nó rất là đa dạng về ẩm thực.
Có nghĩa là có cả lần đầu tiên mà được ăn cả đồ ăn miền Bắc, miền Nam và miền Trung luôn.
Rất là thú vị.
Thì cái món em đang ăn ở đây hiện tại là món bánh xèo.
Thì bánh xèo của Phan Rang thì em thấy nó đều rất là thú vị là.
Nó có nước sốt khác ở Sài Gòn.
Sài Gòn thì mình đa số ăn nước mắm thôi.
Ở đây thì họ có một cái nước sốt rất là đặc biệt.
Và nó rất là đậm chất của miền biển.
Nghĩa là tất cả các nhân ở trong đó thì đa số toàn là tôm.
Rồi mực và hàu.
Dạ, em thấy rất là thú vị.
Đến với lễ hội, du khách không chỉ để thưởng thức các món ăn.
Mà còn là dịp được hòa mình vào không gian tràn ngập không khí hội hè.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân gian ba miền.
Cộng hưởng cùng không gian ẩm thực là khu vực thực cảnh các làng nghề truyền thống.
Với điểm nhấn hơn 50 loại bánh dân gian, khu trò chơi dân gian.
Và biểu diễn các loại hình nghệ thuật truyền thống theo lối rong diễn.
Ông Trương Đức Hùng, Tổng Giám đốc Saigon Tourist Group cho biết.
Sự kiện này là một trong những hoạt động trọng điểm của Saigon Tourist.
Nhằm góp phần quảng bá cho sự hấp dẫn, đặc sắc của nền ẩm thực đa dạng.
Phong phú của Việt Nam đến với du khách trong nước cũng như bạn bè khắp năm châu.
Thông qua sự kiện này, chúng tôi quảng bá, mong muốn quảng bá hình ảnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Là điểm đến hội tụ nhiều yếu tố hấp dẫn, trong đó có ẩm thực, sự kiện.
Văn hóa ẩm thực độc đáo, thú vị.
Ban tổ chức lễ hội còn mong muốn tạo ra một không gian mở để người dân.
Du khách trong nước và quốc tế có dịp vừa thưởng thức ẩm thực.
Vừa trải nghiệm văn hóa Việt Nam khi tham gia các trò chơi dân gian.
Thưởng thức các loại hình nghệ thuật truyền thống đặc sắc như.
Quan họ Bắc Ninh, Hát Then, đàn tính Tây Bắc, múa xòe Thái, ca Quế.
Đờn ca tài tử, hát múa gáo dừa, múa khỉ, nhạc ngũ âm Khmer.
Nhảy sạp, nhạc cụ dân tộc, vân vân.
Cùng các tiết mục rong diễn như biểu diễn cải lương đường phố.
Vì thế, đến với lễ hội, thực khách không chỉ được thỏa mãn.
Vị giác mà còn được trải nghiệm bằng cả nhiều giác quan.
Với việc cùng lúc thưởng ngoạn nghệ thuật chế biến, trang trí các món ăn.
Thức uống từ các đầu bếp giàu kinh nghiệm.
Các bartender hàng đầu của các đơn vị thành viên Sài Gòn Red Group.
Cũng như hoạt động giao lưu văn hóa, các hoạt động tương tác vô cùng sôi động.
Lễ hội văn hóa ẩm thực Món ngon Sài Gòn Tourist Group năm 2024.
Mở cửa phục vụ công chúng từ 16 h đến 22 h mỗi ngày.
Liên tục từ ngày 28.
Đến ngày 31 tháng 3 tại khu du lịch Văn Thánh, quận Bình Thạnh.
được biết trong các năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Lễ hội thu hút hơn 80.000 lượt khách đến tham dự.
Lễ hội đã vinh dự được giải thưởng ẩm thực thế giới.
World Culinary Awards bình chọn.
Lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất châu Á năm 2024.
Lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất châu Á năm 2023.
Và đặc biệt, lần đầu tiên đại diện lễ hội ẩm thực Việt Nam.
Nhận giải thưởng lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất thế giới năm 2023.
Được trao giải tại Dubai.
Các Tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vào tháng 10 năm 2023. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép.